Trước tình hình mưa lũ gây ngập úng nhà cửa, gián đoạn giao thông, lãnh đạo các địa phương trong tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã huy động ghe xuồng để đưa lương thực thực phẩm xuống vùng thấp trũng ứng cứu cho người dân.
Huyện Phong Điền, địa phương bị ngập lụt nặng nhất của tỉnh, đã có văn bản đề nghị tỉnh hỗ trợ 2.000 thùng mì tôm.
Và 30 tấn gạo để giúp đỡ người dân bị ngập lụt.
Các lực lượng chức năng của tỉnh đã sơ tán hơn 5 hộ dân đến nơi an toàn.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã yêu cầu các cấp ủy Đảng tăng cường bám sát cơ sở.
Đề xuất các giải pháp để bảo đảm cuộc sống của người dân vùng lũ.
Đặc biệt quan tâm đến các nhóm đối tượng là người già neo đơn, phụ nữ, trẻ em, gia đình chính sách.
Không để người dân bị đói rét.
Hiện tại nước lụt đã kéo sang ngày thứ ba.
Các địa phương đã và đang giả soát, sẵn sàng lương thực, thực phẩm, nước sạch để hỗ trợ cho người dân.